Phát biểu chỉ đạo tại Đại hội thi đua yêu nước tỉnh Kon Tum lần thứ 8, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh, Phó Chủ tịch thứ nhất Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương đã biểu dương ghi nhận những kết quả trong phong trào thi đua yêu nước của tỉnh Kon Tum đã đạt được trong thời gian qua.
Đồng chí tin tưởng trong thời gian tới, tỉnh tiếp tục phát huy những điều kiện lợi thế để đạt được những mục tiêu nghị quyết đã đề ra. Tại đại hội, đồng chí Đặng Thị Ngọc Thịnh đã trao tặng huân chương lao động, tặng bằng khen của Thủ tướng Chính phủ cho nhiều cá nhân và tập thể đã có những thành tích xuất sắc trong quá trình công tác.